Nhân dịp Tết Nguyên đán 2023, tiến tới kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2023.
Thưa ủy nhiệm của Bộ trưởng Bộ Công an, đoàn công tác của Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã đến viếng nghĩa trang liệt sĩ đồi 82 và nghĩa trang Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, huyện Tân Biên.
Sau lễ viếng, đoàn đến khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Xã Tân Lập, huyện Tân Biên, dâng hoa dâng hương trước bia chiến thắng.
Nơi ghi danh hơn 14 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Dâng hương tại tượng đài Bắc Hồ, tượng đài cố Bộ trưởng Phạm Hùng.
Đây là địa danh lịch sử, căn cứ địa cách mạng và là niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tiếp đó, đoàn đến dâng hoa dâng hương tại bia di tích Tiểu ban Bảo vệ Chính trị An ninh.
Trung ương Cục miền Nam C5.
Đây là hoạt động ý nghĩa của lực lượng công an nhân dân.
Thể hiện lòng tri ân tưởng nhớ công lao các anh hùng liệt sĩ.
đã hy sinh anh dũng cho sự nghiệp giải phóng dân tộc và.